Dưới sự chủ trì của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và điều hành của các phó thủ tướng.
Hội nghị chính phủ với địa phương đã tập trung thảo luận các giải pháp để phục hồi nền kinh tế trong 6 tháng cuối năm.
Và tiếp tục các giải pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Sáu tháng qua, có 25.200 doanh nghiệp quay trở lại hoạt động, tăng 16,4.
Đời sống nhân dân được bảo đảm, số hộ thiếu đói giảm đến 74,6% so với cùng kỳ.
Tuy kinh tế vĩ mô ổn định nhưng vẫn còn tiềm ẩn nhiều rủi ro.
Trong đó giá dầu thô biến động mạnh, giá thịt lợn còn cao, rủi ro tỷ giá, thương mại, đầu tư, tài chính, tiền tệ quốc tế gia tăng.
Tất cả các cấp, các ngành cần nhận diện, xác định rõ các rủi ro bên ngoài và bên trong.
Để có biện pháp điều hành đồng bộ, hiệu quả và kịp thời.